Chính phủ Nhật Bản vừa công bố sách trắng quốc phòng năm 2023, trong đó nhấn mạnh bối cảnh cán cân quyền lực toàn cầu đang thay đổi.
Cạnh tranh chiến lược giữa các nước đang gia tăng trên các lĩnh vực như là chính trị, kinh tế, quân sự và nhiều lĩnh vực khác.
Đây là sách trắng đầu tiên được công bố sau khi Nhật Bản tiến hành sửa đổi ba văn kiện quốc phòng chiến lược vào cuối năm ngoái.
sách trắng đầu tiên được công bố sau khi nhật bản tiến hành sửa đổi ba văn kiện quốc phòng chiến lược vào cuối năm ngoái